Thưa quý vị, một ổ mại dâm phục vụ khách nước ngoài thu lợi bất chính 44 tỷ đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá, tạm giữ 7 đối tượng để điều tra.
Đối tượng chủ mưu cầm đầu là Giang Ly, sinh năm 1975, quốc tịch Trung Quốc, là chủ nhà hàng Fortuner, đã tổ chức hoạt động môi giới mại dâm có tính chất phức tạp.
Mỗi ngày cơ sở tiếp hàng trăm lượt khách, chủ yếu là người nước ngoài đến ăn uống và mua dâm.
Kiểm tra hệ thống sổ sách từ tháng 2 đến tháng 12 năm 2023, chủ nhà hàng đã thu lợi bất chính từ hoạt động môi giới mại dâm tại nhà hàng với số tiền đặc biệt lớn khoảng 44 tỷ đồng.
Khám xét tại nhà riêng của đối tượng Giang Ly, phòng cảnh sát hình sự phát hiện đối tượng cất giữ hơn 21 tỷ đồng tiền mặt thu được từ hoạt động môi giới mại dâm.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng cũng vừa triệt xóa một đường dây mua bán trái phép hóa đơn giá trị.
Hàng chục nghìn tỷ đồng trên phạm vi cả nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố 16 bị can liên quan về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Tạm giam đối với 12 bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 4 bị can.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố phát hiện đối tượng cầm đầu đứng ra thành lập 6 công ty với mục đích xuất bán hóa đơn trái phép.
Để qua mặt các cơ quan chức năng, đối tượng này đã hợp thức bằng cách mua 716 tờ hóa đơn giá trị gia tăng đầu vào.
Với tổng doanh số hơn 165 tỷ đồng của 83 doanh nghiệp tại tp hcm với giá từ 2,5 đến 3,5% trên doanh số hóa đơn trước thuế.
Đồng loạt khám xét 17 địa điểm tại thành phố Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh là chỗ ở, nơi làm việc của các đối tượng.
Lực lượng chức năng phát hiện 154 con dấu của các doanh nghiệp bán hóa đơn.
Nhiều dấu chức danh, dấu tên giám đốc doanh nghiệp, nhiều USB chữ ký, số điện thoại, máy tính, máy in.
Phục vụ cho việc xuất bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Bước đầu các đối tượng đã thừa nhận thành lập 280 công ty, xuất bán 187.610 hóa đơn khống.
Với tổng doanh số là hơn 25.300 tỷ đồng, trong đó doanh thu chưa thuế là 23.200 tỷ đồng.
Tiền thuế giá trị gia tăng hơn 2.100 tỷ đồng, thu lợi bất chính số tiền khoảng 500 tỷ đồng.
Năm đối tượng gồm Nguyễn Công Toại, Bùi Văn Quyền, Nguyễn Thị Thu Hằng và Phạm Thị Mến, Hoàng Thị Thảo.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Và mua bán hàng cấm, cụ thể là thuốc lá điếu nhập lậu.
Nguyễn Công Toại bị phát hiện cùng với Bùi Văn Quyền đang giao 4.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Hiệu Z và Hero tại nhà riêng của Nguyễn Thị Thu Hằng ở khu phố 4, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Khám xét địa điểm nhà ở của Hằng và trên xe của Nguyễn Công Toại, lực lượng công an đã thu giữ thêm hơn 13.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Tổng số tăng vật tạm giữ tại nhà của Nguyễn Thị Thu Hằng là 17.100 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án khám xét khẩn cấp các địa điểm khác nhau, thu giữ hơn 5.520 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Bắt giữ thêm Phạm Thị Mến và Hoàng Thị Thảo.
Trước đó vào tháng 7 và tháng 8 năm 2023, Công an thành phố Biên Hòa cũng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 đối tượng khác trong đường dây nói trên.
Thu giữ hơn 23.800 gói thuốc lá điếu nhập lậu.
Tổng cộng các đối tượng bị bắt giữ trong chuyên án này là 11 đối tượng, thu giữ hơn 46.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Bốn xe ô tô, một xe máy cùng nhiều phương tiện khác liên quan.
thông tin từ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Tại khu vực ngã ba sông Giáp Danh giữa thành phố Hải Phòng và tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra một vụ tai nạn đường thủy đặc biệt nghiêm trọng khiến cho ba người trong một gia đình tử vong.
Vào khoảng gần 1 giờ chiều ngày hôm qua, đội 5 phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng nhận được tin báo yêu cầu cứu nạn cứu hộ từ tàu vận tải.
Mang số hiệu ND 2388 gặp sự cố tại khu vực cửa sông Ngã Ba Lăng, tiếp giáp với Hải Phòng, Quảng Ninh, đã ngay lập tức triển khai phương án và lực lượng đến hiện trường.
Đến chiều cùng ngày, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận được tàu ND 2388 và tiến hành cứu nạn cứu hộ.
Bước đầu xác định tàu ND 2388 đang vận chuyển dăm gỗ, hàng rời, hành trình từ Thái Nguyên đến Quảng Ninh, đến khu vực cửa sông trên thì xảy ra sự cố tại hầm máy.
Khi tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng.
Phát hiện tại khu vực hầm tàu có ba nạn nhân đã tử vong do ngạt khí trong khoang máy.
Cả ba nạn nhân đều là người trong một gia đình, gồm anh Ninh Quang Cách sinh năm 1985, chị Trần Thị Mến sinh năm 1984 là vợ của ông Cách.
Và con trai là Ninh Văn Hùng, sinh năm 2005, cùng chú tại thị trấn Cát Thành, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Hiện vụ việc đã được Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp nhận theo thẩm quyền cùng với các lực lượng chức năng liên quan vào cuộc hỗ trợ khắc phục hậu quả.
Và điều tra làm rõ nguồn nhân để xử lý theo quy định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự về hành vi đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Quyết định bổ sung khởi tố bị can đối với Hồ Đình Thái Hòa, giám đốc Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn về hành vi đưa hối lộ.
Và quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng liên quan đến sai phạm tại Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 4 bị can gồm Bùi Thị Bích Thỏa.
Nguyên phó giám đốc phụ trách phòng đào tạo Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn về hành vi đưa hối lộ.
Nguyễn Thị Mỹ Nhân, Phó trưởng phòng và Nguyễn Nhân Cường, chuyên viên phòng quản lý vận tải phương tiện và người lái thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ và Đặng Thái Hân, nguyên phó giám đốc phát triển thị trường Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn.
Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Giáo dục Nghề nghiệp K27 về hành vi giả mạo trong công tác.
Bước đầu xác định các bị can này có hành vi đưa nhận tiền để bỏ qua sai phạm trong quá trình đào tạo sát hạch lái xe xảy ra tại Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho người học lái xe.
Liên quan đến vụ án này, tháng 4 năm nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Hồ Đình Thái Hòa để điều tra về hành vi giả mạo trong công tác.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa cũng vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng có hành vi buôn bán, tàng trữ trái phép pháo nổ.
Tại khu vực trung cư CT6 Vĩnh Điểm Trung, xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Tuần tra tại khu vực đường Phạm Hữu Vũ, xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Nha Trang phát hiện một đối tượng nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Phát hiện hai giàn pháo hoa và bốn bịch pháo tròn với số lượng khoảng 400 viên. Toàn bộ số pháo này đang được đối tượng Nguyễn Nhật Phi chờ giao cho khách thì bị phát hiện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phi, lực lượng công an tiếp tục thu giữ thêm hai dàn pháo hoa nhãn hiệu của Trung Quốc cùng với hơn 170 gram ma túy.
Thưa quý vị.
Đẩy mạnh tuyên truyền vận động để thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ. Thời gian vừa qua, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã đổi mới cách thức, nâng cao chất lượng công tác phòng ngừa xã hội.
Hiệu quả ban đầu được ghi nhận khi người dân đã chủ động tự giác giao nộp vũ khí vật liệu nổ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.

để đẩy mạnh tuyên truyền vận động để thu hồi vũ khí và liệu nổ công tác xã hội